Không chỉ tại các khu dân cư mà tình trạng ngập sâu cũng xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Đà Nẵng.
Còn các tuyến dẫn đường sắt vào nhà ga cũng đã bị cô lập, nhiều đoàn tàu đã phải hủy chuyến.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng phải thường xuyên túc trực tại các điểm sạt lở và ngập sâu để phân luồng giao thông, bảo đảm an toàn cho người dân.
Hai ngày qua, mưa vẫn không ngớt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Khiến nhiều phương tiện khó khăn khi lưu thông qua những chỗ ngập sâu, gây ách tắc và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.